Ma túy, dùng súng chống trả lực lượng chức năng để tẩu thoát. Vào chiều ngày hôm qua 23 tháng 12, trên quốc lộ 6A thuộc địa bàn tỉnh Sơn La, khi được ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra, đối tượng Nguyễn Văn Long đã lao xe ô tô 4 chỗ vào xe của cảnh sát giao thông rồi cầm theo súng bỏ chạy.
Trong lúc chạy trốn, Long đã dùng súng chống trả các lực lượng chức năng và cướp một xe Way Alpha màu đỏ đen, nhưng sau đó đã để xe ở lại khu vực đường đi lên phòng giáo dục huyện Thuận Châu và lẩn trốn. Ừ.
Quá trình kiểm tra, các lực lượng chức năng xác định trên xe của đối tượng có một lượng lớn ma túy.
Sản xuất hàng giả là thuốc chữa bệnh.
Và buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh.
Bị can gồm Nguyễn Xuân Cường 46 tuổi, Ao Vạn Hạnh 25 tuổi, Trương Phong Hào 24 tuổi, Trương Thủy Trinh 49 tuổi, Huỳnh Nhật Khoa 24 tuổi, Phạm Quốc Quyền 43 tuổi đã bị khởi tố bắt tạm giam.
Kiểm tra bãi xe không số ở đường Cao Lỗ, phường 4, tp Hồ Chí Minh, lực lượng chức năng bắt giữ Cường cùng đồng bọn sản xuất thuốc giả.
Qua kiểm tra, phát hiện gần 8.500 lọ thuốc nhãn hiệu các loại như terpin codeine, decotin.
Asmacot Rotan cùng nhiều dụng cụ để sản xuất thuốc giả các nhãn hiệu nổi tiếng.
Nguyên liệu được bị can mua trên mạng xã hội rồi đem về bãi giữ xe để sản xuất thuốc giả.
Số thuốc giả sau đó được Cường mang bán cho nhiều người, nhà thuốc ở quận Gò Vấp, quận Bình Tân, quận 10.
Trong đó có bán cho Khoa và Quyền.
Khoa và Quyền khai mua thuốc giả của Cường nhiều lần với tổng số tiền là hơn 2 tỷ đồng.
Một nhóm thanh thiếu niên tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy bên trong một quán karaoke.
Karaoke trên địa bàn huyện Long Hồ vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Vĩnh Long phát hiện bắt quả tang.
Kiểm tra quán karaoke Hồng Anh 2 tại xã Hòa Phú, huyện Long Hồ, lực lượng chức năng phát hiện có 6 thanh thiếu niên.
Gồm hai nữ bốn nam có độ tuổi từ 18 đến 22 tuổi đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một đĩa sành bên trong có chứa chất bột màu trắng.
Nghi là ma túy cùng nhiều dụng cụ để sử dụng chất ma túy.
Qua test nhanh, 6 thanh niên trên đều dương tính với chất ma túy.
Buôn bán gần 20 kg pháo nổ trái phép, đối tượng Nguyễn Văn Hiên sinh năm 1981.
Vừa bị văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương phát hiện bắt quả tang.
Trước đó tại khu đô thị mới Bình Dân thuộc huyện Kim Thành, Hiên bị bắt quả tang khi đang có hành vi buôn bán pháo nổ trái phép.
Tăng vật thu giữ gồm 15 hộp pháo hoa nổ được đựng trong bao dứa màu trắng đặt ở yên sau xe máy.
tổng trọng lượng 18,489 kg.
Bước đầu đối tượng khai nhận mua số pháo trên của một đối tượng thông qua mạng xã hội mang về bán kiếm lời.
Phần cuối là những thông tin truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Công an thị xã Vĩnh Châu.
Tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lý Thị Sa Bột.
Sinh năm 1965, hộ khẩu thường trú tại ấp Prey Chop A, xã Lai Hòa, thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng.
Về tội gây dối trật tự công cộng.
Đối tượng này cao 1m65 và có sẹo thẳng cách 1 cm dưới sau đuôi lông mày phải.
Còn về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Công an huyện Châu Thành của tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Sơn Thanh Khương.
Sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại ấp Phước Hòa, xã Phú Tân, huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng.
Và đối tượng Lê Văn Sơn, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại ấp Thạnh Ninh, xã Thạnh Thới Thuận.
Huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng bị công an huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng ra quyết định truy nã.
Cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này cao 1m65 và có nốt ruồi cách 4,5 cm dưới sau đuôi mắt phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 và 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng. Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.